Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen ngày hôm qua đã đến Trung Quốc, bắt đầu chuyến thăm 4 ngày từ ngày 6 cho tới ngày 9 tháng 7.
Chuyến thăm được mong đợi là một phần trong nỗ lực của Tổng thống Mỹ Joe Biden nhằm tăng cường liên lạc Mỹ-Trung, ổn định mối quan hệ giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Dự kiến, Bộ trưởng Tài chính Mỹ sẽ cùng các quan chức cấp cao Trung Quốc thảo luận nhiều vấn đề góp phần điều chỉnh mối quan hệ giữa hai nền kinh tế.
Vốn được đánh giá là căng thẳng nhất kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao.
Nhiều nhận định cho rằng bà Yellen sẽ đưa ra thảo luận các vấn đề liên quan đến chất bán dẫn và luật chống gián điệp mới của Trung Quốc.
Theo Bộ Tài chính Mỹ, các cuộc thảo luận sẽ tập trung vào quản lý có trách nhiệm các mối quan hệ song phương.
Liên lạc trực tiếp về các vấn đề gây quan ngại và phối hợp giải quyết các thách thức toàn cầu.
Chuyến đi được mong đợi của bà Janet Yellen diễn ra vài tuần sau chuyến thăm của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Nhiều chuyên gia kỳ vọng các chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy cuộc gặp có thể diễn ra giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC vào tháng 11 tới tại Mỹ.